Với kỳ vọng tạo đột phá trong mở rộng quy mô, tăng năng suất, thúc đẩy kinh tế.
Chuyển đổi số dự báo sẽ làm thay đổi hầu hết các hình thức sản xuất, thương mại truyền thống.
Cũng như khả năng định hình lại bức tranh kinh tế thế giới.
Đây cũng chính là nội dung của bài viết Chuyển đổi số, hành động để không tụt hậu.
Bài 1 Tiềm năng và thách thức của nền kinh tế số được đăng tải trên báo Nhân dân.
Chuyển đổi số đang trở thành xu hướng phát triển chủ đạo của nhiều quốc gia.
Trong bối cảnh ấy, Việt Nam cần nhanh chóng hành động để nắm bắt cơ hội từ chuyển đổi số.
Thông qua quá trình chuyển đổi số thì một nền kinh tế mới được định danh là kinh tế số.
Đang dần hình thành và tiến bước nhanh.
Ở tại Việt Nam, kinh tế số đang phát triển nhanh.
Mang lại nhiều đóng góp quan trọng cho nền kinh tế đất nước.
Tuy nhiên, sự bùng nổ của nền kinh tế số đặt Việt Nam trước không ít thách thức.
Đòi hỏi phải có giải pháp hỗ trợ đồng bộ cũng như là nỗ lực từ nhiều phía.
Thì mới có thể thúc đẩy nền kinh tế này phát triển bền vững và giảm được những rủi ro không đáng có.
Trong khi đó, trên báo Lao động số ra ngày hôm nay lại nêu vấn đề.
Lại thêm vụ để quên trẻ trên ô tô, lỗ hổng quá lớn về đưa đón học sinh.
Trong khi vụ cháu bé học sinh lớp 1 trường Gateway tử vong ở Hà Nội.
Vẫn còn gây bức xúc về việc đưa đón học sinh của các trường.
Thì ngày 13 tháng 9, một cháu bé 3 tuổi ở Bắc Ninh cũng lại bị bỏ quên trên xe ô tô.
Đưa đón suốt từ 8 giờ đến 15 giờ.
May mắn được phát hiện và cứu chữa kịp thời.
Qua đây cho thấy quy trình đưa đón học sinh đã bị các trường và nhà xe xem nhẹ.
Các chuyên gia cho rằng hai vụ việc trong thời gian qua có lẽ là quá nhiều.
Để đến lúc ngành giáo dục phải nghiêm túc nghĩ đến một quy trình mang tính chất bắt buộc.
Đối với các cơ sở giáo dục đưa đón trẻ bằng ô tô.
Sân bay Long Thành dự kiến sẽ khởi công vào cuối năm 2020 với mục tiêu hoàn thành.
Và đưa vào khai thác giai đoạn 1 chậm nhất là năm 2025.
Mốc này có thể bị phá vỡ nếu báo cáo nghiên cứu khả thi chưa được Quốc hội đưa vào lịch trình xem xét.
Tại kỳ họp tháng 10 tới đây.
Sân bay Long Thành lại nguy cơ trỡ hẹn là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Theo bài viết, nếu triển khai tuần tự theo đúng quy định của luật pháp hiện hành.
Thì sân bay Long Thành chỉ có thể khởi công vào năm hai nghìn.
Và khó có thể có khả năng hoàn thành giai đoạn 1 vào năm 2025.
Chưa kể những khó khăn trong công tác giải phóng mặt bằng, tìm nguồn vốn.
Năm 2025 vốn đã khó đạt được, giờ nếu không được trình Quốc hội thông qua trong kỳ họp tháng 10 tới đây.
Dự án sân bay Long Thành sẽ phải chờ thêm ít nhất là 6 tháng nữa cho tới kỳ họp Quốc hội tiếp theo.
Đối với việc xây dựng sân bay, cứ 5 năm thì giá thành sẽ lại trượt gấp đôi.
Kinh phí dự kiến 5 tỷ đô la Mỹ cho giai đoạn 1 của dự án được xây dựng vào thời giá năm 2000.
Có tính đến trượt giá đến năm 2025.
Nhưng nếu như lùi lại tiến độ thêm 5 năm nữa.
Thì có lẽ số tiền sẽ lên tới con số là 10 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, người dân đang rất quan tâm đến tình hình diễn biến của vi khuẩn Whitmore.
Vậy ai dễ nhiễm bệnh Whitmore?
Là bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Tác giả bài viết của báo Tuổi Trẻ cho biết là hôm qua ngày 16 tháng 9.
Đã ghi nhận có thêm bệnh nhân nhiễm vi khuẩn Whitmore, vi khuẩn ăn thịt người.
Những người dễ mắc bệnh là những người có tiền sử bệnh đái tháo đường.
Nghiện rượu, bệnh thận hoặc là phổi tắc nghẽn mãn tính.
Người sử dụng corticoid.
Hay là bệnh nhân ung thư.
Bệnh thì có thể mắc khi tiếp xúc với đất và nước có bề mặt bị nhiễm vi khuẩn.
Hoặc là hít phải hạt bụi, hạt nước nhiễm khuẩn, uống nguồn nước nhiễm khuẩn.
Hoặc là xây xước ngoài da.
Tuy nhiên thì bệnh lại khó lây từ người sang người.
Còn trên báo Quân đội Nhân dân thì lại cảnh báo những chiêu thức lừa đảo qua mạng xã hội.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi và để lại nhiều hệ lụy.
Thủ đoạn của những chiêu trò lừa đảo chính là lấy cắp tài khoản xã hội như là Facebook.
Và sau đó thì nhắn tin cho bạn bè hoặc là người nhà của chủ tài khoản để nhờ nạp thẻ điện thoại.
Trắng trợn hơn là nhờ chuyển tiền vào tài khoản với số tiền lên đến hàng chục triệu đồng.
Kèm theo lý do là đang bận chưa ra rút tiền để gửi được.
Và nhiều người vì tin và cả nể nên đã chuyển tiền vào tài khoản.
Nhưng mà khi liên lạc lại với tài khoản Facebook thì lại bị chặn.
Hay như là việc giả vờ nhắn tin đã trúng thưởng xe máy và yêu cầu phải chuyển một khoản gọi là phí.
Trước khi nhận phần thưởng.
Với chiêu trò này thì cũng đã không có ít người mắc bẫy.
Đáng nói là người bị hại thì không biết là phải báo cho cơ quan chức năng nào để xử lý.
Trong khi đó, trên báo Hà Nội Mới thì lại đăng tải phản ánh là tìm giải pháp gỡ rác trên cao.
Xen kẽ trong mạng lưới dây điện là hàng chục dây cáp mạng viễn thông.
Tạo thành những búi dây như là mạng nhện trên các cột và tủ điện.
Dù cơ quan chức năng đã nỗ lực trong việc thanh thải đường dây tại nhiều ngõ ngách trên địa bàn Hà Nội.
Nhưng mà rác trên cao thì vẫn tồn tại ở không ít nơi.
Các cơ quan chức năng đã thực hiện nhiều giải pháp khắc phục.
Nhưng mà đến nay thì vẫn chưa làm sạch được rác trên cao.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.